Xin chào quý vị và các bạn đã theo dõi những tin tức mới nhất về diễn biến phiên tòa xét xử.
Cựu Chủ tịch UBND tp Hà Nội Nguyễn Đức Trung cùng đồng phạm.
Theo đó, ông Nguyễn Đức Trung và cựu giám đốc Sở Kế hoạch và Đầu tư Hà Nội.
Đã đối chất tại tòa với những lời khai trái ngược nhau.
Đáng chú ý tại phiên tòa, ông Nguyễn Đức Trung cũng có lời khai.
Hé lộ về mối quan hệ với ông chủ Nhật Cường.
Phiên tòa xét xử bị cáo Nguyễn Đức Trung và 6 đồng phạm bước sang ngày làm việc thứ hai.
Phiên tòa tiếp tục với phần xét hỏi.
Tại phiên xử hôm nay, đại diện Viện Kiểm sát Nhân dân tp Hà Nội.
Tập trung làm rõ chỉ đạo dừng triển khai gói thầu số hóa năm 2016 của bị cáo Nguyễn Đức Trung.
Đối với Sở Kế hoạch và Đầu tư tp Hà Nội.
Khai trước tòa, cựu giám đốc Sở Kế hoạch và Đầu tư tp Hà Nội Nguyễn Văn Tứ cho biết.
Bị cáo này đã nhận được sự chỉ đạo rất quyết liệt của cựu Chủ tịch UBND tp Hà Nội.
Liên quan đến việc dừng gói thầu số hóa năm 2016 trước giờ G.
Khai về hai cuộc điện thoại của bị cáo Nguyễn Đức Trung gọi cho mình vào tối 15 tháng 5 năm 2016.
Theo ông Tứ, ông Trung yêu cầu dừng thầu, nói rõ gói thầu triển khai không đúng các quy định của thành phố.
Ngoài ra không có nội dung gì khác.
Khai tiếp về hai cuộc điện thoại trong ngày 15 tháng 5 năm 2016 do ông Nguyễn Đức Trung gọi.
Cựu giám đốc Sở Kế hoạch và Đầu tư tp Hà Nội trình bày.
Ông Trung không nói gì về việc áp dụng công nghệ nào, cũng như không hỏi về việc kết nối.
Tích hợp vào hệ thống cơ sở dữ liệu dùng chung của thành phố.
Nói về cuộc điện thoại thứ ba vào đầu giờ sáng 16 tháng 5 năm 2019.
Chỉ vài tiếng trước khi gói thầu được Sở Kế hoạch và Đầu tư Hà Nội mở.
Bị cáo Nguyễn Văn Tứ cho biết ông Trung đã nói vô cùng ngắn gọn.
Tôi yêu cầu anh dừng gói thầu lại để đưa bằng được công nghệ của Nga vào, bị cáo Tứ khai.
Trước diễn biến này, cựu Chủ tịch UBND tp Hà Nội bác bỏ lời khai của ông Tứ.
Một lần nữa khẳng định những nội dung đã trình bày trong phiên xét xử chiều qua.
Bị cáo Nguyễn Đức Trung khai trong cuộc gọi đầu tiên vào chiều 15 tháng 5 năm 2021.
Ông Trung hỏi ông Tứ về việc ông đã yêu cầu dừng triển khai tất cả các dự án công nghệ thông tin.
Tại các sở ngành, quận, huyện mà tại sao Sở Kế hoạch và Đầu tư vẫn triển khai?
Cuộc gọi tiếp theo cũng trong chiều 15 tháng 5 năm 2016 cho ông Tứ.
Theo lời khai của bị cáo Trung, ông này đề cập vấn đề yêu cầu ông Nguyễn Văn Tứ phải cập nhật công tác.
Tích hợp cơ sở dữ liệu về doanh nghiệp và hộ kinh doanh vào đầu bài của gói thầu.
Đồng thời yêu cầu ông Tứ kiểm tra báo cáo lại việc thẩm định thầu.
Về cuộc gọi sáng 16 tháng 5 năm 2016, bị cáo Trung nói gọi cho ông Tứ để yêu cầu vận dụng.
Các quy định của pháp luật, đình chỉ gói thầu.
Được yêu cầu lên đối chất trước lời khai của ông Trung, cựu giám đốc sở Nguyễn Văn Tứ.
Khẳng định bảo lưu nội dung đã khai báo.
Thậm chí ông Tứ còn đề nghị hội đồng xét xử cho khôi phục lại đoạn băng ba cuộc điện thoại.
Đã làm rõ các nội dung liên quan.
Bên cạnh đó, trong phiên tòa lần này, đại diện Viện Kiểm sát Nhân dân thành phố Hà Nội.
Thẩm vấn bị cáo Nguyễn Đức Trung về mối quan hệ với bị can Bùi Quang Huy.
Tổng giám đốc công ty Nhật Cường hiện đang bỏ trốn.
Cụ thể, khai báo trước tòa, cựu Chủ tịch Hà Nội Nguyễn Đức Trung cho biết.
Ông từng nhờ ông chủ Nhật Cường Bùi Quang Huy biếu quà Tết cho những người mà cả ông và Huy quen biết.
Cựu Chủ tịch Hà Nội cho biết đó chỉ là mối quan hệ như ngoài xã hội.
Ông Trung khẳng định mình chưa bao giờ đến nhà Bùi Quang Huy ăn cơm.
Không biết mặt bố mẹ Huy, chỉ biết tên của bố Huy.
Tôi nói thực, cũng chưa bao giờ tôi đi ăn cơm riêng cùng Bùi Quang Huy ở ngoài cả, cựu chủ tịch nói.
Trước lời khai trên, đại diện Viện Kiểm sát nhắc lại lời khai của bị cáo Trung tại trại tạm giam.
Theo đó, ông Trung thừa nhận có quan hệ thân thiết với Bùi Quang Huy.
Có nhờ Huy đi biếu tặng quà cho một số người thân quen với bị cáo.
Lúc này, ông Trung phân trần.
Ông biết Huy có chơi với một số người mà ông cũng chơi.
Theo ông Trung, những người trên năm nào cũng biếu quà Tết.
Do đó, Tết năm 2019, ông có nhờ Huy nhân tiện đi.
Thì cho gửi giúp ông một chai rượu, hộp ô liu cho những người trên.
Tôi nhớ có khoảng gần chục người, nhưng là người tôi biết, tôi chơi với anh Huy nên nhờ gửi đưa.
Ông Trung khai.
Ngoài ra, đại diện Viện Kiểm sát cũng vặn hỏi bị cáo Nguyễn Đức Trung về việc.
Có biết công ty Minh Hoa do bà Nguyễn Thị Trúc Chi Hoa, vợ ông Trung làm giám đốc.
Và công ty Nhật Cường ký kết hợp đồng hay không.
Hợp đồng này sau đó được cơ quan điều tra xác định là hợp đồng khống.
Bị cáo Trung khai vào tháng 5 năm 2019.
Sau khi báo chí Facebook đăng tin liên quan công ty Minh Hoa.
Thì ông có hỏi vợ.
Lúc đó vợ ông nói cuối năm 20.
Bị can Bùi Quang Huy làm cho công ty bà.
Một phần mềm để phát triển việc bán hàng.
Theo tôi hiểu thì đến lúc đó vợ tôi mới biết Huy dùng hợp đồng đó.
Để cho vào hồ sơ dự gói thầu, bị cáo Trung khai.
Theo cáo buộc, sau khi Sở Kế hoạch và Đầu tư Hà Nội phát hành hồ sơ mời thầu.
Sửa đổi ngày 2 tháng 12 năm 2016.
Theo chỉ đạo của Bùi Quang Huy, Lê Duy Tuấn, giám đốc kinh doanh công ty Đông Kinh.
Phối hợp với các nhân viên của công ty Nhật Cường.
Lập khống hợp đồng cung cấp và triển khai phần mềm ERP số 6.
HDPM NCMH ngày 28 tháng 12 năm 2016 giữa công ty Nhật Cường với công ty Minh Hoa.
Trên hợp đồng, đại diện công ty Nhật Cường ký là Bùi Quang Huy.
Đại diện công ty Minh Hoa ký là bà Nguyễn Thị Trúc Chi Hoa.
Hợp đồng này được đưa vào hồ sơ năng lực tham gia đấu thầu.
Trả lời Viện Kiểm sát về việc cho Nhật Cường thí điểm số hóa hồ sơ đăng ký doanh nghiệp.
Cựu giám đốc Sở Kế hoạch Đầu tư Hà Nội Nguyễn Văn Tứ khẳng định.
Bị cáo Nguyễn Đức Trung là người chỉ đạo dừng gói thầu số hóa để đưa công nghệ của Nga vào.
Sau đó thì ông Trung yêu cầu bị cáo Tứ tổ chức làm việc với Nhật Cường để nghe giới thiệu về công nghệ mới.
Cuộc họp đó, Nhật Cường giới thiệu đúng công nghệ mà ông Trung nói.
Những điều hứa hẹn của Nhật Cường thì hoàn toàn trùng hợp với yêu cầu của ông Trung chỉ đạo tôi.
Cái công nghệ đó tôi và anh em trong sở chưa nghe đến bao giờ, bị cáo Tứ trình bày.
Việc cho Nhật Cường thực hiện thí điểm.
Theo lời của ông Tứ, ông đã báo cáo Chủ tịch Hà Nội bằng văn bản và ông Trung đã có bút phê đồng ý, nên ông Tứ đã cho triển khai thí điểm.
Tỏ ra bức xúc trước lời khai trên, cựu Chủ tịch Hà Nội nói, tôi khẳng định anh Tứ bịa đặt.
Theo lời bị cáo Trung, việc ông bút phê vào phiếu xử lý văn bản trên cơ sở đề xuất do chính bị cáo Tứ ký.
Khẳng định không có chỉ đạo nào cụ thể yêu cầu bị cáo Tứ phải làm việc với Nhật Cường.
Ông Trung nói đề nghị hội đồng xét xử hỏi bị cáo Tứ xem tôi chỉ đạo vào thời điểm nào, chỉ đạo ở đâu.
Cựu Chủ tịch Hà Nội trình bày thêm, trong một cuộc họp giao ban, ông được biết Nhật Cường đang thực hiện một số dự án với quận Long Biên.
Nên đã đề nghị các sở, ban, ngành, quận, huyện tìm hiểu thêm thông tin, có nhu cầu thì liên hệ Nhật Cường.
Đối với văn bản số 3961 của Sở Kế hoạch Đầu tư do bị cáo Tứ ký đề nghị chấp thuận cho Nhật Cường thực hiện thí điểm số hóa.
Mở đầu ghi nội dung, thực hiện chỉ đạo của Chủ tịch UBND thành phố, bị cáo Trung tỏ ra gay gắt.
Tôi đã quán triệt rất nhiều.
Trong các cuộc họp, nếu nói là thực hiện ý kiến của chủ tịch thì phải dẫn chiếu nêu rõ trong bối cảnh, ở đâu, ngày giờ tháng năm nào, nội dung ra sao.
Cứ quăng một câu thế, tôi chỉ đạo nhưng tôi không nói riêng với ông Tứ, ông Trung bức xúc.
Đối chất với lời cựu Chủ tịch Hà Nội, bị cáo Nguyễn Văn Tứ khẳng định ông Trung đã chỉ đạo ông bằng miệng tại hành lang ủy ban vào chiều cuối tháng 7 năm 2016.
chủ tịch hà nội bị cáo nguyễn văn tứ ông trung bức xúc

chủ tịch hà nội bị cáo nguyễn văn tứ khẳng định ông trung đã chỉ đạo nhưng tôi không nói riêng về ông tứ ông trung bằng miệng tại hành lang ủy ban vào chiều cuối tháng bảy năm hai nghìn mười sáu
Chủ tịch yêu cầu dừng thì đề nghị các anh em triển khai thủ tục theo quy định. Và tôi đến bây giờ tôi cũng khẳng định là tôi bảo lưu lời khai này, và nếu được về mặt kỹ thuật thì rất mong là chúng ta đề nghị cơ quan viễn thông khôi phục lại đoạn băng này để tôi chịu trách nhiệm về lời khai của tôi. Mời.